Kính chào quý vị và các bạn.
Dự báo những cơn mưa rào và rông còn có thể lặp lại trong sáng sớm ngày mai tại khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Tuy nhiên sau khoảng 7 giờ thì mưa sẽ giảm nhanh, thời tiết có nắng nhiều trở lại và nhiệt độ trưa chiều sẽ gia tăng nhanh chóng.
Cao nhất trong ngày mai sẽ là từ 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn.
Sang đến ngày 28 mưa sẽ giảm nhanh và ngày 29 thời tiết chủ đạo sẽ là không mưa, ngày trời nắng.
Và trưa chiều thì cục bộ sẽ có nắng nóng nhẹ.
Chuyển sang khu vực phía Tây Bắc Bộ sẽ có mưa rào và rông trong đêm nay và sáng sớm ngày mai.
Sau đó khoảng 7 giờ thì mưa sẽ giảm nhanh, trời có nắng nhiều và nhiệt độ cũng sẽ tăng dần lên mức là 30 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn.
Sang 2 ngày tiếp theo, mưa giảm nhanh trên khu vực này, nhiệt độ sẽ tăng thêm khoảng 1 cho đến 2 độ, cục bộ có nắng nóng nhẹ trong ngày 29.
Thời tiết chủ đạo tại khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong thời đoạn là 3 ngày tới vẫn là ngày nắng, có nơi có nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, nhiệt độ cao nhất trong ngày mai là 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Sau đó tăng thêm mỗi ngày một độ trong 2 ngày tiếp theo.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi vào thời điểm chiều tối và tối có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Đến đêm chủ yếu có mưa rào và rông vài nơi, trong cơn rông có thể xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất từ Đà Nẵng cho đến Bình Thuận phổ biến là 32 đến 35 độ, có nơi cao hơn.
Tây Nam ở phía Nam sẽ có xuống gia tăng về cường độ trong những ngày tới.
Nên cường độ mưa rông và diện mưa sẽ trên đà tăng dần ở các tỉnh Tây Nguyên và tập trung vào thời điểm chiều và tối.
Mưa vừa mưa to cục bộ có khả năng xảy ra, gây ra tình trạng ngập úng tại vùng trũng thấp.
Ban ngày có nắng, nhiệt độ cao nhất trong ngày mai là 29 đến 32 độ và giảm nhẹ 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Mưa rông cũng tăng cường tại Nam Bộ trong những ngày tới, tập trung về chiều tối, có thể xảy ra ngập úng tại vùng trũng thấp.
Ban ngày trời có nắng.
Với cường độ không quá cao và nhiệt độ hầu như không quá mức là 34 độ.